Ngày 4 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã đến sân bay Hồng Kiều, Thượng Hải, bắt đầu chương trình tham dự hội chợ nhập khẩu quốc tế.
Trung Quốc lần thứ nhất và hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời thăm hỏi và cảm ơn của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
đã gửi điện chúc mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Chúc mừng những thành tiệu của Trung Quốc đạt được trong 40 năm cải cách mở cửa.
Bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Do đồng chí Tập Cận Bình là hạt nhân, nhân dân Trung Quốc sẽ sớm xây dựng Trung Quốc.
Trở thành đất nước hiện đại xã hội chủ nghĩa, giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ hoan nghênh các sáng kiến của Trung Quốc.
Đóng góp cho hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Tăng cường tin cậy chính trị, thúc đẩy các cơ chế hợp tác quan trọng giữa hai đảng, hai nước.
Phát huy hơn nữa tiềm năng của mỗi nước, thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác có tiến triển thực chất.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc sẽ mở ra những kênh hợp tác.
Phân phối mới thuận lợi, tập trung thúc đẩy thương mại chính ngạch, xây dựng thương hiệu.
Để ngày càng có nhiều sản phẩm hàng hóa của Việt Nam được tiêu thụ tại thị trường Trung Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị Trung Quốc mở cửa, tạo điều kiện cho hàng hóa Việt Nam vào Trung Quốc.
Thủ tướng cũng bày tỏ hoan nghênh các doanh nghiệp hiện đại của Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam.
Về vấn đề trên biển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh những kết quả tích cực của các cơ chế đàm phán.
Và hợp tác trong lĩnh vực ít nhạy cảm trên biển giữa hai nước, cũng như những tiến triển bước đầu.
Trong đàm phán thực chất Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC giữa ASEAN và Trung Quốc vừa qua.
Đồng thời đề nghị hai bên tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau.
Thực hiện nghiêm túc nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhiệt liệt hoan nghênh Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu chính phủ Việt Nam tham dự hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất.
Nhấn mạnh Đảng, Nhà nước Trung Quốc coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Nhất trí cùng Việt Nam duy trì tiếp xúc cấp cao, tăng cường tin cậy chính trị.
Thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác thực chất, mở rộng giao lưu nhân dân.
Củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống, cùng duy trì hòa bình ổn định trên biển.
Tạo môi trường thuận lợi cho quan hệ hai nước phát triển.
Về hợp tác kinh tế thương mại, Tổng Bí thư, Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Trung Quốc không theo đuổi xuất siêu với Việt Nam, sẽ tăng cường nhập khẩu hàng hóa từ Việt Nam.
Để thương mại hai nước phát triển theo hướng cân bằng, bền vững.